Hiện tại ngoài vấn đề ô nhiễm môi trường thì thành phố Hồ Chí Minh cũng đang phải đối mặt với tình trạng ùn tắc giao thông.
Để giảm kẹt xe khu vực cửa ngõ thành phố, thì Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lại giao thông khu vực ngã tư Hàng Xanh và cầu Sài Gòn hướng quận Bình Thạnh đi quận 2.
Cụ thể trên cầu Sài Gòn, hướng từ quận Bình Thạnh đi quận 2, di dời giải phân cách biên ra phía phần đường dành cho ô tô.
Để bảo đảm phân chia ba làng đường dành cho xe ô tô và hai làng đường dành cho xe 2 ba bánh.
Cùng với đó, bổ sung 10 vạch gờ giảm tốc, điều chỉnh biển báo phân làng, vạch kẻ đường, cọc nhựa, v v cho phù hợp.
Điều chỉnh phân làng đường trên cầu vượt Hàng Xanh theo phương án làng số 1 sát giải phân cách tiêm cầu, các loại xe ô tô lưu thông.
Làng số 2 dành cho xe 2 ba bánh và ô tô con lưu thông.
Việc điều chỉnh phải hoàn thành trong tháng 9.
Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ, đường sát và công an địa phương bố trí lực lượng hỗ trợ điều tiết giao thông.
Trong quá trình điều chỉnh tổ chức giao thông tại các khu vực nêu trên.